Chiều nay 17 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Lào.
Do đồng chí Sẻng Nuôn Say Nha Lạt, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào dẫn đầu đang có chuyến thăm Việt Nam.
Đồng chí Sẻng Nuôi Say Nha Lạt cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyan Volachit đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển sâu rộng.
Đồng chí Sẻng Nuôi Say Nha Lạt thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng một số nét khái quát về kết quả hoạt động của Quốc hội Lào trong thời gian gần đây.
Nhất là kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 8 của Lào và kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua.
Cũng như kết quả cuộc hội đàm, làm việc và trao đổi kinh nghiệm với đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Khẳng định Quốc hội Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Quốc hội Việt Nam thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước và thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao đồng chí Sẻng Nuôi Say Nha Lạt dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội Lào sang thăm Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có sự đóng góp rất tích cực và quan trọng của hai quốc hội hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua và đề nghị trong thời gian tới.
Quốc hội hai nước cũng như các ủy ban của Quốc hội tăng cường hơn nữa hợp tác, trao đổi thông tin, kinh nghiệm, chuyên môn nghiệp vụ trong lĩnh vực lập pháp.
Giám sát và quyết định những vấn đề lớn của đất nước, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc, chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Trong việc triển khai thực hiện các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ và chương trình hợp tác giữa hai quốc hội.